Thưa quý vị, qua công tác trinh sát vào ngày 16 tháng 7, Công an huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình đã bắt quả tang hai đối tượng tàng trữ trái phép một bánh heroin.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Đỗ Quốc Đạt sinh năm 1987 và Đỗ Văn Trung sinh năm 1970, bị bắt quả tang khi đang tàng trữ trái phép một bánh heroin tại nhà nghỉ Tuấn Kiệt thuộc xóm 10 xã Yên Lộc, huyện Kim Sơn.
Đạt và Trung khai nhận đã mua số ma túy trên ở thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam với giá 80 triệu đồng về để sử dụng.
Đỗ Quốc Đạt đã có một tiền án về tội cưỡng đoạt tài sản. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình đang tiếp tục điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật.